Bởi đây là cách dễ dàng chiếm được lòng tin của bị hại.
Vâng, và với chiêu thức này thì đối tượng Phạm Minh Tuân sinh năm 1976, trú huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình đã bị công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2015, Tuân đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 4 bị hại ở thị trấn Bích Động và xã Hồng Thái, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Để lừa đảo, Tuân đã mặc quân phục quân đội và đeo quân hàm đại tá, tự giới thiệu mình đang công tác trong ngành quân đội, có chỉ tiêu xin học được ở trường Học viện Hậu cần, Học viện Kỹ thuật Quân sự và trường Sĩ quan Lục quân với giá từ 50 đến 200 triệu đồng.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ đối tượng để điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Bắc Giang thông báo ai là bị hại của Phạm Minh Tuân hãy đến cơ quan công an tỉnh Bắc Giang trình báo hoặc điện thoại theo số.
Gặp điều tra viên để được giải quyết.
Hiện nay một bộ phận giới trẻ sử dụng Facebook gây sự chú ý với dư luận để câu view, câu like không là câu chuyện mới nữa.
Thậm chí họ còn biết cách nắm bắt các vấn đề nóng đang được dư luận quan tâm để tung tin đồn nhảm khiến dư luận hoang mang.
Tất nhiên những hành vi này sẽ chịu sự trừng trị thích đáng của pháp luật, bởi đây không còn là trò vui vô thưởng vô phạt nữa mà gây hậu quả cho toàn xã hội.
Vâng, và điển hình đó là vụ việc của Đỗ Vũ Tuấn.
Anh, chú phường 2 thành phố Đà Lạt, xuất phát từ lời cảnh báo của người thân, sau đó đăng thông báo khẩn trên trang Facebook cá nhân của mình.
Về một nhóm gồm 12 người bắt cóc trẻ em đã đến thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thông báo khẩn của Tuấn Anh đã nhận được hàng trăm lượt chia sẻ và càng làm dư luận ở thành phố Đà Lạt hoang mang khi mà mọi việc chưa rõ ràng.
Theo điều tra, vào ngày 19 tháng 3, sau khi một số phương tiện thông tin đưa hiện tượng người lạ dụ dỗ để bắt cóc trẻ em tại thành phố Đà Lạt.
Người thân ở thành phố Hồ Chí Minh gọi điện cảnh báo, Tuấn Anh đã dùng tài khoản Facebook cá nhân đăng bài thông báo khẩn với nội dung.
Có một nhóm gồm 12 người chuyên bắt cóc trẻ em đã lên tới Đà Lạt vào rạng sáng nay.
Người lớn trẻ nhỏ hãy nên cẩn thận.
Bạn nào có bé nhỏ đi học thì gọi điện thoại ngay cho giáo viên và ban hiệu trưởng nhà trường.
Con học xong thì ngồi trong lớp, khi nào phụ huynh tới đón hãy cho ra ngoài.
Thì sáng hôm đó là 19 tháng 3 vào tầm khoảng 7 giờ sáng.
Thì anh của em có gọi từ.
Thành phố Hồ Chí Minh về á, thì nói với mẹ em là cẩn thận có một nhóm lên Đà Lạt.
Em có đăng tải một cái nội dung lên trên mạng á, là nói về bắt cóc trẻ em và một nhóm người đã tới Đà Lạt.
Thì đó nó là em đăng tải là sai sự thật.
Không chỉ đăng thông tin bịa đặt, Tuấn Anh còn chia sẻ đường dẫn đến bài viết của một trang báo mạng.
Về cảnh báo việc trẻ em bị người xấu dụ dỗ và còn trích dẫn thêm nguồn từ cơ quan công an.
Đến ngày 30 tháng 3.
Bài viết trên đã được 314 người ủng hộ và 615 lượt chia sẻ với nhiều bình luận mang tính chất tiêu cực.
Gây hoang mang trong quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Chiều ngày 30 tháng 3, cơ quan công an đã mời Tuấn Anh lên để làm việc.
Chỉ nghĩ đơn giản là như vậy thôi.
Nên mà em không ngờ vụ việc nó tiến triển đến mức độ là tới 600 mấy lượt người chia sẻ.
Và mấy trăm lượt like, nó làm hoang mang đến dư luận của Đà Lạt của mình.
Tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công hai vụ trộm cắp tài sản, bắt giữ hai đối tượng.
Đó là Phạm Văn Bảo sinh năm 1998 và Võ Tá Tuấn sinh năm 1999.
Đều trú xã Cẩm Thành, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Là thủ phạm gây ra các vụ việc trên.
Vào ngày 22 tháng 3, phát hiện sơ hở của anh Võ Tá Dương sinh năm 1966.
Chú xã Cẩm Thành, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng Võ Tá Tuấn đã vào nhà anh Dương lấy trộm số tiền 14 triệu đồng để tiêu xài.
Cho đến khi bị bắt.
Trước đó vào ngày 18 tháng 3, đối tượng Phạm Văn Bảo đã đột nhập vào nhà chị Nguyễn Thị Hoa.
Chú cùng địa phương lấy trộm 2 triệu đồng tiền mặt, một dây chuyền và một nhẫn vàng.
Sau đó mang số vàng trộm được ra thành phố Hà Tĩnh bán lấy tiền tiêu xài và chơi game online.
Hiện công an huyện Cẩm Xuyên đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Hôm qua, Công an tỉnh Lạng Sơn đã kiểm tra phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 12C.
Đang vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng hóa trên xe gồm các loại vỏ bao bì bim bim, hơn 2 tấn bột màu các loại.
Ngoài ra còn nhiều hàng hóa về điện, nước, máy bơm và phụ kiện đồ điện tử.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa khoảng 100 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là La Văn Lượng, sinh năm 1988, trú huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng và phương tiện.
Tại cơ quan công an, Lượng khai nhận vận chuyển thuê số hàng hóa trên cho một người đàn ông không rõ lai lịch.
Và để nhận tiền công. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thủ tướng Chính phủ tiếp tục giao Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền hơn 5.200 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia.
Để hỗ trợ cứu đói trong thời gian giáp hạt cho 5 tỉnh gồm Hà Nam hơn 1.300 tấn.
Quảng Bình gần 2.000 tấn, Bình Định 700 tấn, Lai Châu hơn 710 tấn và Kon Tum là gần 500 tấn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh nêu trên tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp.
Để hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.
Trường hợp sau khi thực hiện vẫn còn khó khăn, các địa phương báo cáo Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Bộ Tài chính để trình Thủ tướng xem xét tiếp tục hỗ trợ.
Trong năm 2015, tình hình thời tiết và thiên tai có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là hiện tượng Enino gây hạn hán trên diện rộng, làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Để kịp thời hỗ trợ cứu đói cho nhân dân trong thời gian giáp hạt.
Thời gian qua, Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp gạo cho một số địa phương.
Để hỗ trợ người dân vượt qua giai đoạn thiên tai.
Mặc dù không có được những thuận lợi như các địa phương khu vực đồng bằng.
Nhưng trong những năm qua, chính quyền địa phương và nhân dân ở các xã vùng sâu.
Vùng xa, vùng còn nhiều khó khăn vẫn đang nỗ lực đồng lòng cùng nhân dân cả nước.
Thực hiện thắng lợi chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Về những đổi thay ở huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Để có con đường bê tông rộng rãi như thế này, hơn chục hộ gia đình ở đây.
Đều đã đồng lòng hiến đất, hiến cây, làm đường xây dựng nông thôn mới.
Gia đình ông Dương là hộ gia đình hiến nhiều đất nhất.
Cũng đã phải chặt bỏ nhiều cây lưu niên.
Nhưng mỗi lần nói về con đường mới, ông đều rất tự hào.
Chủ trương của Đảng, Nhà nước thôi, có nhân dân cũng ủng hộ phấn khởi để làm đường làm sao để con cái mai sau được hưởng thụ cái đời sống mới. Trong giai đoạn 2011-2015, hơn 300 tỷ đồng nguồn lực đầu tư cho giao thông nông thôn.
Tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Thì có hơn 18 tỷ đồng được huy động từ đóng góp của nhân dân.
Đó là một con số không nhỏ đối với những huyện nghèo như Kỳ Sơn.
Riêng đối với xã Hữu Kiệm, sau 5 năm phát động phong trào xây dựng nông thôn mới.
Tiêu chí đường giao thông nông thôn cũng đã cơ bản hoàn thành.
Thành công này có được chính là ở sự đổi mới về nhận thức của người dân. Cái công tác tuyên truyền vận động của nhân dân, chúng tôi cũng phải nói là đưa cái hàng.
Vào nhất là cái công tác chính quyền cơ sở là hàng tháng, hàng tuần chúng tôi xây dựng lịch đi xuống dưới cơ sở, một tuần là phải xuống.
Cơ sở 3 lần, cái đường xá đi lại rất dễ dàng, nhân dân rất ủng hộ.
Từ đó là Đảng ủy, chính quyền chúng tôi cũng hàng năm xếp thành tích cho các bản.
Động viên nhân dân và động viên các đồng chí đảng viên rồi cán bộ cơ sở.
Không chỉ thay đổi bộ mặt nông thôn, việc hỗ trợ phát triển các mô hình kinh tế.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng cũng đã đem lại hiệu quả giúp nâng cao thu nhập cho người dân.
Trong 5 năm 2011-2015, số hộ đói nghèo của toàn.
Huyện Kỳ Sơn đã giảm gần 30%.
Nông thôn mới đã và đang từng bước thay đổi cuộc sống của người dân.
Ở các xã vùng sâu, vùng xa, vùng còn nhiều khó khăn.
Nó đi cái chi cũng làm được nhiều hơn. Khi đợt trước, đợt năm ngoái, năm trước là cái chi cũng khó khăn, làm cái chi cũng không được cái chi hết, cái chi cũng làm cái chi cũng thất vọng hết, giờ thì làm cái chi cũng được hết, tạm thời cái chi cũng phát đạt lên, tạm thời lên được nhiều hơn. Từ như là nông thôn mới dần dần có ngày càng phát triển đi lên, làm ăn kinh tế. Đến nay, xã Hữu Kiệm đã đạt được 7 trên 19 tiêu chí về nông thôn mới và đang từng bước phấn đấu.
Là xã đầu tiên của huyện Kỳ Sơn cán đích vào năm 2000.
Khó khăn trước mắt vẫn còn nhiều, nhưng từ những thành công đã đạt được.
chính quyền đã đạt được bảy trên mười chín tiêu chí về nông thôn mới
Đây luôn tin tưởng chắc chắn sẽ hoàn thành thắng lợi mục tiêu ấy.
Vào ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo thường kỳ quý 1 năm 2023.
Nhiều câu hỏi của báo giới xung quanh các vấn đề về thuế, hải quan.
Quản lý giá, quản lý tài sản công, tình hình thu chi ngân sách nhà nước.
Đã được lãnh đạo Bộ Tài chính giải đáp.
Xung quanh thông tin đề xuất của Bộ Tài chính về tăng 1.000 đồng thuế bảo vệ môi trường.
Đối với mặt hàng xăng dầu, bà Vũ Thị Mai, Thứ trưởng Bộ Tài chính cho biết.
Đối với thuế bảo vệ môi trường hiện nay, Bộ Tài chính chưa có kế hoạch để trình Chính phủ điều chỉnh.
Bên cạnh vấn đề về thuế thì việc kết nối cơ chế một cửa quốc gia và cơ chế một cửa ASEAN.
Trong lĩnh vực hải quan cũng được báo giới quan tâm, đại diện Tổng cục Hải quan cho biết.
Thông qua cơ chế một cửa quốc gia thì doanh nghiệp, tổ chức, người dân không còn phải trực tiếp.
Làm việc với từng cơ quan nhà nước nữa để hoàn thành các thủ tục hành chính trước khi.
Hàng hóa, phương tiện thông qua và từ đó thì giảm bớt được phiền hà tiêu cực.
Tại buổi họp báo, Bộ Tài chính cho biết thời gian tới sẽ quyết liệt chống thất thu.
Chống chuyển giá, buôn lậu, gian lận thương mại, trốn thuế, thu hồi nợ thuế, giảm nợ đọng thuế.
Đồng thời sẽ tăng cường công tác thanh kiểm tra sau thông quan, giám sát đối với hàng tạm nhập.
Tái xuất, chuyển cửa khẩu, hàng hóa ra vào các khu chế xuất, kho ngoại quan.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa vừa ban hành kế hoạch phòng.
Chống bệnh do virus Zika trên địa bàn và chuyển trạng thái sang tình huống 2.
Coi như đã có ca bệnh để sẵn sàng ứng phó kịp thời với virus Zika.
Sau khi có thông tin một nam du khách người Australia đi du lịch tại Việt Nam.
Trong đó có tỉnh Khánh Hòa, trở về nước đã dương tính với virus Zika. Bộ Y tế đã thành lập.
Đoàn kiểm tra đến làm việc với tỉnh Khánh Hòa, đề nghị địa phương nâng mức độ cảnh báo dịch.
Bệnh Zika từ mức chưa có ca nhiễm lên mức độ đã có ca nhiễm, gọi là mức độ 2.
Ngay sau đó, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa đã.
Chỉ đạo các trung tâm y tế, nhất là thành phố Nha Trang, nơi có đông du khách nước ngoài.
Lưu trú, phải lấy mẫu tất cả ca bệnh nghi sốt xuất huyết dạng nhẹ ở mọi lứa tuổi.
Đến khám ngoại trú ở khoa nhiễm bệnh để gửi về Viện Pasteur Nha Trang giám sát, tầm soát virus Zika.
Bệnh viện Nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa cũng đã thành lập khu cách ly, sẵn sàng tiếp nhận điều trị.
Bệnh nhân mắc virus Zika. Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã cấp 10 tỷ đồng phòng bệnh sốt xuất huyết.
Bổ sung thêm 3 tỷ đồng để phòng chống dịch Zika.
Tiếp tục với vấn đề về y tế, gần đây chúng ta nói nhiều đến vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và tác hại của thực phẩm bẩn đối với sức khỏe. Tuy nhiên, việc ăn không chín uống không sôi.
Cũng là nguyên nhân dẫn đến những bệnh nguy hiểm đến tính mạng. Một trong số đó là bệnh sán dải heo.
Bệnh có nguyên nhân do ăn thịt heo chưa chín.
Ngày hôm qua thì Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết bệnh nhi A Lý Hùng 16 tuổi.
Ngụ huyện Đắc Tô của tỉnh Con Tum đã hồi phục tốt sau ca phẫu thuật lấy khối sán giải heo.
Làm ổ trong não. Đây là một trong những ca mổ hy hữu và điển hình mà nguyên nhân căn bệnh.
Thì bắt nguồn từ vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trước đó, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng suy giảm miễn dịch, nhức đầu thường xuyên.
Tiến hành chụp MRI, bác sĩ đã phát hiện tổ sán dải heo lớn khu trú trong não.
Đe dọa tính mạng của bệnh nhân. Vào ngày 24 tháng 3, sau ca phẫu thuật kéo dài 5 giờ.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 1 và Bệnh viện Nhân dân 115 đã lấy ra một khối nang lớn sán dải heo.
Trong não bệnh nhân. Hiện tình trạng bệnh nhân đã ổn định và tiếp tục được theo dõi để có phương án.
Điều trị sau phẫu thuật thích hợp. Qua trường hợp này, các bác sĩ cũng cảnh báo tới người dân.
Nên chú ý giữ vệ sinh an toàn thực phẩm, đảm bảo nguyên tắc ăn chín uống sôi.
Để phòng nhiễm ấu trùng giun sán.
Sẽ có 14 địa phương không tổ chức cụm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các em ở 14 địa phương này nếu chỉ thi để xét công nhận tốt nghiệp thì sẽ thi ở cụm do các trường đại học.
Chủ trì vừa để xét tốt nghiệp, vừa để xét đại học. Bên cạnh đó, để tạo sự công bằng nghiêm túc.
Trong kỳ thi năm nay, quy chế thi 2016 cũng đã đưa ra những quy định nghiêm ngặt.
Một trong những điểm thay đổi mà thí sinh cần lưu ý là năm nay nếu thí sinh bị đình chỉ một môn thi.
Thì sẽ không được tiếp tục dự thi các môn tiếp theo, cũng không được sử dụng kết quả thi để xét tốt nghiệp.
Trung học phổ thông và đăng ký xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng. Đối với các cụm thi do địa phương tổ chức.
Buộc phải có sự tham gia của ít nhất 50% cán bộ, giảng viên của một trường đại học nào đó.
Các thầy các cô trung học phổ thông coi thi vẫn rất đảm bảo, nghiêm túc. Thế còn đâu đó có những cái chuyện.
Mà không hay, vi phạm quy chế.
Nên xử lý thật là nghiêm để cảnh báo cho những năm sau.
Dù thi ở cụm thi do đại học chủ trì hoặc là cụm thi do địa phương chủ trì thì cũng đều có các cái trường đại học tham gia.
Bộ sẽ cử các trường đại học tham gia cùng với là địa phương để tổ chức các cụm thi do địa phương chủ trì.
Để mà đảm bảo cái tính công bằng, khách quan và nghiêm túc của kỳ thi.
Tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2016, mỗi cán bộ giám sát được giao trọng trách giám sát tối đa 7 phòng thi.
Phòng thi như trước đây, nhiệm vụ của cán bộ giám sát cũng lớn hơn, đó là vừa giám sát các cán bộ tại điểm thi và giám sát cả thí sinh dự thi.
Đồng thời với đó, khâu chấm thi cũng được quy định chặt chẽ hơn.
Trong trường hợp điểm phúc khảo bài thi lệch nhau từ 0,5 điểm trở lên thì phải tổ chức đối thoại trực tiếp giữa các cán bộ chấm thi đợt đầu.
Và các cán bộ chấm phúc khảo đối với các bài thi có điều chỉnh điểm.
Nếu thấy có biểu hiện tiêu cực thì xử lý theo quy định.
Không bao giờ lương nhẹ được bởi vì cái điểm số.
Là có barem.
Mà khi mà đã trong quy chế nói rõ, nếu mà chênh xã hội hay tự nhiên cứ 0,5 điểm thì các cặp chấm thi phải đối chất với nhau.
Và đã đối chất thì người ta phải tìm ra sự đúng sai.
Mà chấm thi mà sai thì người ta cũng đánh giá trình độ người chấm có vấn đề.
Năm 2016, Bộ Giáo dục và Đào tạo bỏ làm tròn 0,25 điểm.
Như vậy năm nay, nếu thí sinh được 4,75 cũng không được cộng tròn thành 5 điểm.
Nhận định về việc bỏ làm tròn 0,25 điểm, nhiều chuyên gia cho rằng quy định như vậy là hoàn toàn đúng đắn, công bằng.
Bởi mỗi lần làm tròn 0,25 điểm ở các bài thi thì thí sinh lại được tăng điểm.
Nếu tổng số 4 đến 8 môn thi, thí sinh đều có điểm lẻ 0,25 thì điểm cộng của thí sinh đã lên đến 1-2 điểm.
Năm ngoái, tại một số cụm thi xe sử dụng mọi chiêu trò để tranh giành khách, có lẽ nguyên nhân cũng do việc bùng nổ.
Các phương tiện vận tải hành khách trong những năm gần đây đã dẫn đến sự cạnh tranh sống còn giữa các doanh nghiệp vận tải khi cung đã vượt cầu.
Ngoài các chiêu thức như là thuê cò, nấn ná ở cổng bến, lòng vòng bắt khách dọc đường, chạy ẩu xe nọ đè xe kia để bắt khách, thậm chí là cạnh tranh theo kiểu xã hội đen. Vâng, và một số nhà xe tuyến.